Lại quý vị và các bạn trong chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV. Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp và phần nào ảnh hưởng đến tâm lý của nhiều người. Các bậc phụ huynh thường có tâm lý e ngại, không muốn đưa con tới các cơ sở tiêm chủng vì lo sợ có thể bị lây nhiễm. Tuy nhiên, việc bỏ